Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Bắc Kạn.
Về thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác đối ngoại, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Du, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Kạn đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua.
Tuy còn là một tỉnh nghèo, thu ngân sách hàng năm còn thấp, nhưng trong những năm qua, Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn đã đoàn kết.
Nêu cao quyết tâm chính trị, nỗ lực thực hiện và đã đạt được một số kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc tại Bắc Kạn, chiều nay trước thềm kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Bé và Bùi Thị Thu.
Cùng các gia đình chính sách có công với cách mạng ở thành phố Bắc Kạn.
Tổng Bí thư bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc trước sự hy sinh và những đóng góp to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các liệt sĩ, thương binh và gia đình chính sách đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Mong muốn các gia đình chính sách tiếp tục phát huy truyền thống, vượt qua khó khăn, nêu gương sáng trong cuộc sống hôm nay.
Tổng Bí thư cũng đã đến thăm đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn và các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Tại đây, Tổng Bí thư đã chia sẻ, động viên và tặng 11 suất quà cho các bệnh nhân đang chạy thận nhân tạo tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.